Thưa quý vị, một đường dây mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an quận Tân Phú.
Thành phố Hồ Chí Minh triệt phá, thu giữ hơn 35 kg ma túy các loại cùng với súng đạn và tăng vật có liên quan.
Cụ thể, cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Cường.
Bùi Thúy Vi, Nguyễn Đình Trúc Phương, Lê Thanh Tâm, Phạm Văn Học về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp tại chỗ ở của Bùi Thúy Vi, cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện Nguyễn Quốc Việt.
Đang tàng trữ một khẩu súng dạng K54 và 8 viên đạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh giữ người và bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Quốc Việt về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Năm tù là tổng hợp hình phạt mà Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai tuyên phạt đối với 13 bị can về tội giết người.
Bị cáo Rama Út giữ vai trò là người khởi xướng chủ mưu, bị tuyên phạt 13 năm tù.
Theo cáo trạng, vào khoảng 18 h 30 phút ngày 6 tháng 12 năm 2022, do có mâu thuẫn.
Rama Út đã cùng với nhóm đối tượng dùng hung khí tấn công gây thương tích cho ông Xuân và hai người khác.
Tòa nhân dân tỉnh Gia Lai đã tuyên phạt 13 bị cáo trên tổng số 81 năm tù giam về tội giết người.
Trong khi đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Phương Bình và vợ là Lê Thị Bích Trâm về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2019 đến tháng 9 năm 2020.
Vợ chồng Bình đã nhiều lần mang 5 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả đi thế chấp.
Vay tiền của năm bị hại để chiếm đoạt hơn 900 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Phương Bình tổng hợp hình phạt là 18 năm tù.
Lê Thị Bích Trâm 16 năm tù giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ 4 đối tượng gồm Nguyễn Toàn Trung.
Nguyễn Mạnh Liêm, Vũ Anh Nghiệp và Võ Đình Phụng để điều tra về hành vi làm giả con dấu, tài liệu.
Của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Trước đó.
Các trinh sát đã theo dõi bắt quả tang Nghiệp đang đi giao giấy tờ giả cho khách.
Tại nơi ở của các đối tượng cũng là nơi sản xuất các loại văn bằng chứng chỉ.
Công an thu giữ gần 300 loại giấy tờ nghi vấn làm giả như căn cước công dân, giấy phép lái xe.
Nhiều loại bằng cấp và máy móc thiết bị dùng để sản xuất văn bằng chứng chỉ.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận thông qua ứng dụng Like do tên Hùng chưa rõ lai lịch làm trưởng nhóm.
Hùng chuyển các file phôi văn bằng giấy tờ đã có sẵn chữ ký và mộc đỏ.
Trung và Liêm nạp thông tin khách hàng, chỉnh sửa bằng phần mềm rồi in màu, chuyển cho Phụng và Nghiệp đi giao cho khách với giá từ 1,5 đến 2,5 triệu đồng tùy loại.
Mỗi tháng Trung và Liêm được trả lương từ 30 đến 40 triệu đồng, Phụng và Nghiệp được trả 200.000 đồng trên một đơn hàng.
Trung bình mỗi tháng, các đối tượng làm giả và tiêu thụ khoảng 300 loại giấy tờ, văn bằng.
Trước đó, Trung và Liêm đã từng có tiền án về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, vừa mãn hạn tù trở về.
Dùng bình hơi cay tấn công cảnh sát, Nguyễn Thị Kim Chi, tên gọi khác là Minh Anh.
Trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng khởi tố bị can, bắt tạm giam về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 6 tháng 11, Chi cùng với một số đối tượng lôi kéo tập hợp hơn 40 thanh niên đi trên hơn 20 xe máy.
Tổ chức dàn hàng ngang, lạng lách nẹp bô trên tuyến đường Bạch Đằng ven sông Hàn.
Hướng về Như Nguyệt, quận Hải Châu, Đà Nẵng, khiến nhiều người đi đường hoảng hốt.
Nhận được thông tin từ Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố Đà Nẵng.
Một tổ tuần tra của công an quận Hải Châu đã tổ chức triển khai ngăn chặn.
Tuy nhiên, các đối tượng manh động tăng tốc bỏ chạy và tiếp tục có hành vi gây dối.
Một đối tượng trong nhóm còn dùng bình xịt hơi cay chống trả lực lượng tuần tra công an quận.
Qua điều tra đến nay, đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu đã làm rõ hơn 30 đối tượng tham gia đua xe gây rối.
Trong đó Nguyễn Thị Kim Chi là một trong những đối tượng cầm đầu.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện một số ổ nhóm đối tượng trộm cắp, cướp.
Cướp giật tài sản của người dân đi đường trên những cung đường vắng vẻ vào đêm khuya.
Và mới đây thì công an quận Bắc Từ Liêm cũng đã vừa bắt giữ một ổ nhóm dùng hung khí cướp tài sản.
Thu hồi một xe máy và điện thoại trả lại cho bị hại.
Đây là hiện trường thực nghiệm lại vụ án cướp tài sản xảy ra tại phường Tây Tựu.
Quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Lợi dụng đêm tối, hai đối tượng này đã chặn xe của một người đi đường.
Dùng dao nhọn khống chế, cướp đi một xe máy, một điện thoại di động và toàn bộ giấy tờ xe để dễ bề tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Anh Lâm anh ấy bảo là giờ nhà tiền trọ tôi sắp đến mới hết, chuẩn bị hết tiền để chi tiêu.
Vì anh kia là đi làm vụ cướp về anh em chi tiêu.
Đóng tiền trọ đến ngày 22 là đóng tiền trọ. Em thấy đối tượng thì em mới hỏi anh Lâm.
Thằng này được không?
Anh Lâm kêu là cứ đi theo đi.
Được làm đi lên là em cúp đầu xe.
Anh Lâm xuống đưa dao ra anh dọa nó.
Dù hành vi côn đồ hung hãn, thế nhưng hai đối tượng này còn rất trẻ tuổi.
Chúng khai nhận đây là lần đầu tiên thực hiện hành vi phạm tội.
Thế nên sau khi chiếm đoạt tài sản của bị hại.
Hai đối tượng này vẫn chở nạn nhân về nhà.
Em mới rút trong túi của áo của em ra có con dao đấy.
Em đe dọa.
Thì em đứng cách xa khoảng tầm 1 mét đấy.
Em đe dọa.
Thì đối tượng sợ quá, đối tượng mới đưa xe cho em bảo xe đây anh đi đi.
Trên đường đi em quay đầu lại đi.
Thì đối tượng có đưa điện thoại và đưa chìa khóa xe cho em.
Lúc đấy thì đối tượng mới bảo là anh ơi, anh lai em về nhà.
Gần nhà với, không có ở đây xa mà lạnh quá.
Vừa mới đi được khoảng tầm 50 mét sau.
Người bị hại lại nhảy xuống xe hô cướp.
Thì em với Nam chạy ạ.
Giờ sáng cùng ngày.
Hai đối tượng mang chiếc xe máy cướp được.
Đến một cửa hàng cầm đồ tại tỉnh Hưng Yên.
Để cầm cố 20 triệu đồng.
Sau đó chia nhau tiêu xài.
Chiếc điện thoại bị một đối tượng giữ lại để sử dụng.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Chỉ sau 24 giờ.
Công an quận Bắc Tử Liêm đã phối hợp với.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội.
Bắt giữ hai đối tượng gây án ngay tại phòng trọ.
Vào cái thời điểm hiện tại là cuối năm.
Thì theo như dân gian hay gọi là tháng của mật.
Thì cơ quan công an cũng cảnh báo người dân.
Thì rất là vào.
Đêm tối là không nên đi một mình.
Và nếu đi làm hay là đi đâu thì.
Nên về sớm.
Và nếu như bắt buộc phải về muộn.
Thì nên chọn các cung đường.
Có nhiều đèn chiếu sáng.
Và nhiều người qua lại.
Không nên đi đường tắt và đường tối.
Rất dễ trở thành nạn nhân của các vụ cướp như này.
Rất là nguy hiểm đến tính mạng.
Liên tiếp trong vòng một tháng qua.
Công an tp Hà Nội đã phát hiện.
Năm vụ trộm cắp và cướp tài sản.
Xảy ra tại các quận Gia Lâm, Hoàn Kiếm, Bắc Tử Liêm.
Các vụ việc này.
Đều diễn ra vào đêm khuya.
Tại các cung đường vắng vẻ.
Chính vì vậy, bên cạnh việc tăng cường.
Lực lượng tuần tra kiểm soát và bố trí các chốt an ninh.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo.
Người dân cần nâng cao cảnh giác.
Trước những thủ đoạn của các đối tượng.
Tội phạm dịp cuối năm.
chiều ngày hai mươi tám tháng mười một
Một phụ nữ mang theo nhiều tài sản.
Đứng trên cầu Sài Gòn hướng từ quận Bình Thạnh.
Đi thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi tới khu vực giữa cầu.
Người này đã bỏ lại tài sản rồi nhảy xuống sông. Lúc này một số du khách nước ngoài đi.
Trên cano du lịch dưới sông Sài Gòn.
Đã tham gia ứng cứu.
Nghe tiếng chi hô các thành viên.
Trong một đoàn cano du lịch thuộc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Sài Gòn River Tour.
Đã cho cano quay về hướng người phụ nữ.
Vừa nhảy xuống. Khi tới hiện trường.
Ba du khách nước ngoài cùng thành viên trên cano.
Nhảy xuống cứu người phụ nữ đưa lên cano.
Sau khi đưa vào bờ an toàn.
Mọi người trấn an tinh thần người phụ nữ.
rồi bàn giao cho công an phường hai mươi hai quận bình thạnh